Vào sáng ngày hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Thanh Hóa cho biết là địa phương vừa phát hiện 37 giáo viên học sinh dương tính với SARS-CoV-2 tại trường tiểu học Điện Biên 2.
Toàn bộ gần 1.300 học sinh còn lại của nhà trường đang được các cơ quan y tế tiến hành test tầm soát.
Trong khi đó tại Hà Nội, Ủy ban nhân dân thành phố cũng vừa có đánh giá về cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo kết quả đánh giá cấp độ dịch mới nhất được cập nhật, Hà Nội vẫn ở cấp độ 2 là nguy cơ trung bình, tương ứng với màu vàng.
Thế nhưng nhiều quận huyện thị xã và xã phường thị trấn có sự điều chỉnh cấp độ dịch so với báo cáo đánh giá của 7 ngày trước đó.
Theo đánh giá cấp độ dịch mới nhất này thì hai huyện cấp độ 1 ở tuần trước là Phúc Thọ và Phú Xuyên đều đã tăng lên cấp độ 2.
Vì vậy mà toàn thành phố không còn quận huyện nào là vùng xanh.
Trước tình trạng diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu.
Thực hiện nghiêm phòng chống dịch, đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán.